Trong ngày và đêm hôm nay, khối không khí lạnh sẽ lệch ra phía đông với cường độ suy giảm dần.
Thêm vào đó là vùng áp thấp phía Tây mới chỉ phát triển yếu trở lại.
Nên mới chỉ tác động đến khu vực Tây Bắc, khiến khu vực này có mức nhiệt cao so với các khu vực khác.
giao động trong khoảng từ 28 đến 31 độ.
Trong khi đó, ở hầu khắp các tỉnh thành còn lại ở Bắc Bộ, trời phổ biến vẫn là nhiều mây.
Nền nhiệt độ chỉ tăng nhẹ lên mức từ 22 đến 25 độ.
Tác động của đới gió đông bắc tương tác với địa hình đón gió đặc thù.
Ở các tỉnh ven biển từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế cũng giảm dần.
Mưa chỉ còn xảy ra rải rác trong ngày hôm nay, từ chiều và đêm mưa sẽ giảm nhanh trên khu vực.
Trong khi đó, ở các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào, hoàn lưu khối không khí biển vẫn tiếp tục khống chế.
Nên tình trạng nắng giáo vẫn được duy trì với mức nhiệt phổ biến ở đây từ 31 đến 34 độ.
Tây Nguyên và Nam Bộ cũng hoàn toàn chịu sự chi phối của hoàn lưu khối không khí biển.
Vì vậy mà nắng tiếp tục xuất hiện từ sáng sớm, thời gian nắng kéo dài trong suốt cả ngày.
Trong những ngày tới, thời tiết trên hầu khắp các vùng biển của nước ta.
Bao gồm cả hai vùng biển huyện đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Đều duy trì trạng thái thời tiết ổn định với trời nắng, không có mưa rông.
Gió thổi ở mức trung bình yếu cấp 3, cấp 4, cùng với tình trạng biển khá êm đềm và sóng nhỏ.
Thuận lợi cho các hoạt động khai thác thủy hải sản của bà con ngư dân.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.